Tại tỉnh Phú Yên, lượng khách du lịch đến đây vẫn rất đông.
Theo du khách, họ cảm thấy yên tâm khi các đơn vị phục vụ chủ động các phương pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, tại danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 2.500 du khách đến tham quan.
Tại các điểm đến, Ban Quản lý Di tích tỉnh Phú Yên đều tổ chức khử khuẩn.
Miễn phí nước rửa tay sát khuẩn và hướng dẫn du khách phòng chống dịch bệnh.
Giúp họ yên tâm thưởng ngoạn cảnh quan thiên nhiên độc đáo của xứ hoa vàng cỏ xanh.
Từ đầu năm đến nay, tổng lượt khách du lịch đến Phú Yên đạt gần 264.000 lượt.
Tăng hơn hai mươi hai.
Trong đó có gần 4.600 khách quốc tế, tăng 0,9% so với cùng kỳ năm 2019.
Điều này đã nói lên công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Phú Yên được làm tốt.
Tạo cảm giác an toàn cho du khách.
Tham quan di tích danh lam thắng cảnh thì đảm bảo các cái tiêu chí về cái du lịch an toàn.
Hoặc là cái cảnh về cái khuyến cáo của Bộ Y tế về việc là tuyên truyền bằng trực.

Liên minh kích cầu du lịch mà Hiệp hội Du lịch Việt Nam ký kết với Hiệp hội Du lịch các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Đắk Lắk, Gia Lai.
Ngành du lịch tỉnh Phú Yên cũng đang nỗ lực quảng bá, xúc tiến.
Hình thành các gói sản phẩm kích cầu từ lưu trú, ăn uống, vận chuyển đến lữ hành.
Và các khu vui chơi giải trí nhằm đạt được mục tiêu tăng trưởng cao trong năm nay.